Thống kê của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái.
Đến ngày 16 tháng 4, toàn tỉnh đã có hơn 230 ha ngô bị sâu keo mùa thu tàn phá.
Tập trung ở các huyện Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên, Trấn Yên, Yên Bình là những huyện có diện tích ngô lớn.
Ngoài sâu keo mùa thu tàn phá thì cây ngô còn nhiễm các bệnh khô vằn, sâu cắn lá, đốm lá lớn, đốm lá nhỏ.
Sâu đục thân với tổng diện tích khoảng 85,5 ha.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái đã có công văn đề nghị các huyện tập trung dập dịch sâu keo mùa thu.
Tránh bùng phát thành dịch lớn sẽ khó kiểm soát, gây thiệt hại cho bà con nông dân.